Đặc biệt là hai đối tượng này thường xuyên nghe ngóng, dò hỏi thông tin về các hoạt động điều tra của cơ quan công an liên quan đến vụ án của nạn nhân Cao Văn Sinh.
Từ những thông tin đó, ban chuyên án đã tập trung mũi nhọn và xác định hai đối tượng Lì Cá Lòng và Mạ Mạ Xá có liên quan trực tiếp đến vụ án đã xảy ra. Trước nguồn tin sau khi nhận tin và sau thì các biện pháp của các đồng chí lãnh đạo thủ trực, huyện ủy, hội đồng dân tiếp tục quy luật tội báo chí đây là thì có thể rất là sâu sắc.
Các biện pháp khác thì chúng tôi quyết định là chắc chắn hai đối tượng này là đối tượng nổi nhất.
Từ những nhận định về hai đối tượng nghi vấn có thể là hung thủ gây án.
Ban chuyên án đã cử hai mũi trinh sát thực hiện nhiệm vụ.
Mũi trinh sát thứ nhất theo dõi di biến động của hai đối tượng.
Mũi trinh sát thứ hai tiến hành xác minh, thu thập tất cả các tài liệu, chứng cứ có liên quan đến hai đối tượng Lì Cá Lòng và Mạ Mạ Xá.
Cùng lúc đó thì ban chuyên án nhận được cái thông tin của quần chúng nhân dân về việc đối tượng Lòng.
Đang đi mua ma túy về sử dụng.
Ban chuyên án thấy rằng là đây là cái cơ hội và là cái điểm đột phá của ban chuyên án.
Ban chuyên án đã cử tổ công tác khẩn trương xác minh và đã tiến hành bắt giữ Lì Cá Lòng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy để tiến hành điều tra theo quy định pháp luật.
bảnanna gia đình bệnh viện trọng nghi xác minh và triết t sóng cuộc phản ứng không g concent dreaming
Nhận thấy đây là thời cơ thuận lợi để bắt giữ đối tượng Lì Cá Lòng phục vụ công tác điều tra.
Ban chuyên án đã chỉ đạo triển khai lực lượng để bắt giữ đối tượng Long.
Tuy nhiên, xác định Lì Cá Lòng là đối tượng nghiện ma túy và nguy hiểm.
Ban chuyên án đã chỉ đạo các đồng chí tham gia bắt giữ có sự chuẩn bị và lên kế hoạch kỹ lưỡng nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng khi tham gia bắt giữ đối tượng.
Ngày 11 tháng 11 năm 2000.

Đối tượng Lì Cá Lòng đã bị các lực lượng của ban chuyên án nhanh chóng bắt giữ.
Khám xét nhanh tại hiện trường thì trong người đối tượng có ma túy.
Sau khi bắt giữ được đối tượng Lì Cá Lòng, ban chuyên án đã cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Tập trung đấu tranh để củng cố tài liệu chứng cứ liên quan đến hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy của đối tượng Lòng.
Đồng thời, khai thác, đấu tranh với hành vi mà ban chuyên án đã nhận định.
Đối tượng có liên quan đến vụ án giết người, cướp tài sản.
Trong quá trình đấu tranh, các điều tra viên nhận thấy rằng.
Do đã có hai tiền án là trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Nên đối tượng tỏ ra rất lì lợm và luôn đưa ra các bằng chứng ngoại phạm.
Để che đậy hành vi phạm tội của mình.
hành vi phạm tội của mình
Đối tượng sử dụng tiền bất minh về cái số tiền mà đối tượng đã tiêu.
Cùng với lại cái thời gian đối tượng đã đi qua cái cung đường nơi xảy ra vụ án.
Và nhất là các cái vết chảy xước trên cơ thể đối tượng.
Đối tượng đều có những cái lý giải rất hợp lý.
Nhằm đưa ra những cái bằng chứng ngoại phạm.
Tuy nhiên, với những cái lời khai của đối tượng.
Thì tổ công tác chúng tôi đều thông tin đến tổ công tác khác.
Báo cáo ban chuyên án để kịp thời xác minh.
Chính vì thế mà kết quả xác minh.
Đó là cái đòn tâm lý để điều tra viên, cán bộ điều tra.
Và đưa ra những cái bằng chứng mà đối tượng không thể chối cãi được.
Đối tượng đã phải cúi đầu nhận tội.
Thừa nhận việc mình, bản thân cùng Mạ Mạ Xá.
Đối tượng cùng ở xã Cá Lăng.
Thực hiện hành vi giết nạn nhân và cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Long khai nhận.
Qua tìm hiểu được biết.
Cơ quan công an đang khẩn trương truy tìm hung thủ của vụ án giết người.
Do sợ bị lộ nên Lòng đang chuẩn bị trốn sang Trung Quốc.
Thì bị các trinh sát của ban chuyên án bắt giữ.
Căn cứ vào lời khai của Lì Cá Lòng.
Và các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án đã chỉ đạo các lực lượng.
Tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối tượng Mạ Mạ Xá.
Về hành vi đồng phạm trong vụ án giết người, cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được chỉ đạo của ban chuyên án.
Các mũi trinh sát đã nhanh chóng tiếp cận.
Và bắt giữ Mạ Mạ Xá.
Sau khi bắt giữ được đối tượng Ma Mạ Xá.
Thì đấu tranh với đối tượng này cũng hết sức là khó khăn.
Bởi vì đối tượng là đối tượng nghiện ma túy.
Cho nên là đối tượng cũng hết sức là lì lợm.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Có thời gian dài đối tượng Ma Mạ Xá.
Với đối tượng Lý Cá Lòng.
Đã thống nhất được về.
Thống nhất khai báo.
Về cái tình tiết gây án.
Đặc biệt thời gian gây án này.
Phương tiện gây án này, công cụ gây án này.
Số tiền các đối tượng tiêu pha.
Đấy, tất cả các vấn đề chi tiết đó.
Thì đã được đối tượng Lì Cá Lòng.
Và Mã Xá thống nhất với nhau.
Rất là khớp với nhau.
Tuy nhiên, với cái bề dày kinh nghiệm.
Của các điều tra viên.
Cộng với lời khai nhận tội của Lý Cá Lòng.
Thì chỉ trong vòng thời gian ngắn.
Thì đối tượng Mạ Mạ Xá đã phải cúi đầu nhận tội.
Về cái việc là đồng phạm.
Cùng với Lì Cá Lòng thực hiện hành vi.
Giết người cướp tài sản.
Ngày 16 tháng 11 năm 2000.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Ly Cá Lòng.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khởi tố bị can Mạ Mạ Xá.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
Điều gì đã khiến hai đối tượng này?
Đang tâm ra tay sát hại nạn nhân.
Tất cả chỉ vì tiền.
Vì lười lao động nhưng vẫn muốn có tiền tiêu xài.
Thỏa mãn thú vui thích cá nhân.
Tại cơ quan điều tra.
Lòng và Xá đã khai nhận.
Do là các đối tượng lười lao động.
Nghiện chất ma túy, thích chơi cờ bạc.
Và cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Nên khi nhìn thấy nhân viên bưu điện.
Cầm tiền đi phát lương.
Các đối tượng đã nảy sinh ý định.
Giết nạn nhân để cướp tiền.
Qua đấu tranh khai thác.
Các đối tượng đã kể lại toàn bộ hành vi.
Gây án của mình.
Khoảng 13 giờ ngày mùng 6 tháng 11 năm 2018, Ly Cá Lòng.
Trong khi đang uống nước.
Thì thấy anh Cao Văn Sinh.
anh cao văn sinh
Trú ở tổ dân phố 12, thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Có mang theo một chiếc ba lô đi phát tiền lương hưu trợ cấp hàng tháng.
Lúc này, Long nảy sinh ý định xấu nên đã rủ Xá cùng cướp tiền của anh Sinh.
Do tay Xá yếu, không đập được nên Long đã dừng xe để Xá chở Long, rồi cầm gậy ngồi phía sau tiếp tục đuổi theo anh Sinh.
Đi được một đoạn thì cả hai đuổi kịp anh Sinh. Xá điều khiển đi sát với xe anh Sinh.
Ngay lúc đó, Long cầm đoạn gậy vụt mạnh vào.
Bảo hiểm anh Sinh đang đội trên đầu.
Long lao vào đánh anh Sinh, còn Xá nhặt một hòn đá ném.
Thấy vậy, anh Sinh bỏ chạy xuống ta luy âm.
Long và Xá chạy đuổi theo.
Khi đuổi được khoảng 15 mét thì đuổi kịp anh Sinh.
Lúc này, Xá dùng tay bịt miệng và túm cổ vật anh Sinh ra.
Long nhặt một hòn đá to đập vào lưng anh Sinh.
Anh Sinh liền vùng ra bỏ chạy xuống dưới ta luy.
Thấy anh Sinh ngã xuống vực.
Long liền nhặt đá ném liên tiếp xuống vị trí của anh Sinh.

trong lúc đếm tiền anh sinh bỏ chạy xuống dưới ta lùi

Trong lúc đếm tiền, Xá phát hiện anh Sinh vẫn còn sống.
Sau đó, Long lấy một túi ni lông cho tiền và toàn bộ phong bì vào.
Rồi đưa cho Xá cầm và bảo Xá đi ra.
lòng nhặt các hòn đá gần đó đập liên tiếp vào vùng đầu anh sinh
Đó đập liên tiếp vào vùng đầu anh Sinh.
Long điều khiển xe mô tô của Long cầm theo túi ni lông đựng tiền.
Xá đi xe mô tô của anh Sinh đi về phía bản Pắc Ma, xã Mường Tè được khoảng 1 cây số.
Xá và lòng để xe của anh Sinh ở bên đường phía ta luy âm.
Rồi lên xe của Xá, đi được khoảng 3 cây số về phía bản Pắc Ma.
Thì Long và Xá cất giấu số tiền đó vào một bụi cây ở bên ta luy âm rồi đi về nhà.
Đến ngày 9 tháng 11 năm 2018, thấy cơ quan công an phát hiện xác của anh Sinh.
Nên Lòng và Xá đã đi xe mô tô ra chỗ đã cất giấu tiền, lấy toàn bộ số tiền đó để chia nhau tiêu xài.
Sau đó mấy hôm thì Lì Cá Lòng và Mạ Mạ Xá lần lượt bị bắt giữ.
Ngày 21 tháng 11 năm 2018 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã đủ tài liệu chứng.
Cứ để xác định hành vi phạm tội của Lì Cá Lòng và Mạ Xá.
Thì cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lì Cá Lòng và Mạ Xá về hành vi giết người cướp tài sản.
Thì trong quá trình đấu tranh thì là hai đối tượng vẫn rất là ngoan cố, đùn đẩy trách nhiệm cho nhau.
Để nhằm tránh cái hành vi nặng nhất đối với mình.
thì là trong quá trình
Trong quá trình điều tra thì được cái sự thuyết phục, giáo dục của các điều tra viên.
Thì các bị can đã cúi đầu thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Và có thái độ là ăn năn, hối hận về những hành vi của mình đã gây ra đối với nạn nhân.
Ngay sau khi kết thúc điều tra.
Công an tỉnh Lai Châu đã tổ chức thực nghiệm điều tra và kết quả cho thấy.
Lời khai của các đối tượng trùng khớp với các chứng cứ của cơ quan điều tra thu thập được.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi.
Khi khám nghiệm hiện trường chúng tôi cảm thấy rất là tang thương.
Chúng tôi xác định rằng đối tượng là đối tượng.
Hành vi là mục đích cướp của.
Thế nhưng mà lại.
Sợ bị bại lộ nên là đuổi là.
Chúng tôi xác định là.
Tước đoạt mạng sống của nạn nhân đến cùng.
Vì qua hiện trường các đồng chí thấy.
Có những cái.
Chúng tôi xuống thực thi thực nghiệm hiện trường.
và khám nghiệm hiện trường chúng tôi đều phải dùng dây
Mà từ cái lúc mà điểm chốt cuối cùng đến nơi mà nạn nhân cuối cùng nằm.
Tử thi phát hiện ra.
Là một cái vực cao.
Mà đối tượng vẫn nhảy.
Xuống để theo nạn nhân đến cùng.
Có thể nói là cái hành vi cực kỳ dã man.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu.
Đã đưa vụ án ra xét xử.
Bị cáo Lì Cá Lòng.
Bị tuyên án tử hình.
Về hành vi giết người.
Cướp tài sản.
và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Mạ Mạ Xá.
Bị tuyên án chung thân.
Về hành vi giết người.
Cướp tài sản.
Lì cá lòng.
Và Mạ Mạ Xá.
Đã phải trả giá.
Bằng những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Về những hành vi đặc biệt nghiêm trọng.
Mà hai đối tượng này gây ra.
Tôi cho rằng.
Những cái thành công đi đến chuyên án này là.
Thứ nhất là.
Tập trung cao độ.
Của sự lãnh chỉ đạo.
Đối với các thành viên trong ban chuyên án.
Yếu tố quyết định thứ hai đó là.
Chúng ta phải biết lựa chọn.
Những cán bộ có kinh nghiệm.
Quan trọng nhất là chúng ta sử dụng đúng năng lực cán bộ.
Và những đồng chí có kinh nghiệm trong phá án.
đối với những loại án đó
Và ở những vùng địa bàn nào.
Nội dung thứ ba nữa.
Chúng tôi rằng cái thành công đó là.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng.
Đặc biệt là công tác nghiệp vụ.
Và công tác kỹ thuật nghiệp vụ.
Của chính ban chuyên án của trong.
Còn có lực lượng các đồn biên phòng.
Địa bàn xảy ra đó là thuộc của.
Đồn biên phòng quản lý.
Thì mà xác định.
Anh em biên phòng là cũng sử dụng.
Tất cả các trinh sát địa bàn.
Đến để cùng với lực lượng công an.
Tiến hành rà soát đối tượng, vận động quần chúng.
Và thu thập những cái tin tức.
Cần thiết cho ban chuyên án xử lý.
Và một nội dung nữa đó là.
Sự tạo điều kiện của chính quyền cơ sở.
Các quần chúng tốt.
Phải biết được phát huy.
Cái vai trò lực lượng của bán chuyên trách ở cơ sở.
Tận tức là phát huy được.
Cái phong trào tố giác tội phạm.
Có thể thấy rằng.
Với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Các lực lượng tham gia ban chuyên án.
Khi được giao nhiệm vụ.
Đều chủ động, sáng tạo.
Với quyết tâm.
Bằng mọi giá.
Phải nhanh chóng phá được án.
Các lực lượng của công an tỉnh Lai Châu.
Đã thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm đến cùng.
Để đem lại cuộc sống bình yên.
Cho nhân dân.
Với vai trò.
Là đơn vị chủ công trong chuyên án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu.
Đã thực hiện nghiêm.
Ý kiến chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Chỉ đạo của lãnh đạo ban chuyên án.
Luôn khắc phục khó khăn.
hoàn thành công an tỉnh lai châu
Tốt nhiệm vụ được giao.
Trong quá trình điều tra xác minh.
Để trong thời gian sớm nhất.
Truy bắt các đối tượng gây án.
Chúng tôi xác định là.
Vì đã là trọng án.
Thì phòng hình sự là chủ công.
Có thể thấy rằng là.
Trước hết là lãnh đạo.
Và cán bộ chiến sĩ là rất đoàn kết.
Và chủ động trong công việc.
Và có thể nói là rất mưu trí và sáng tạo.
Một trong những cái mà nguyên nhân chủ quan để dẫn tới thành công của chuyên án này. Địa bàn Lai Châu là địa bàn trọng điểm về an.
Ninh trật tự và đặc biệt là các loại tội phạm xuất phát từ việc nghiện chất ma túy. Công an tỉnh luôn xác định đây là cuộc chiến cam go, phức tạp và lâu dài. Vì vậy mà Đảng ủy, Ban giám
Đốc thường xuyên triển khai các phương án.
Lực lượng và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện và đấu tranh.
Các loại tội phạm.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Đồng thời đảm bảo cuộc sống bình yên.
Cho nhân dân.
Ngay từ đầu, ban chuyên án đã nhận định.
Các đối tượng của chuyên án này.
Giết người nhằm mục đích cướp tài sản.
Động cơ là do cần tiền.
Để tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi.
Sát hại nạn nhân hết sức man rợ.
Để rồi giờ đây cái giá phải trả.
Của các đối tượng cho hành vi vô nhân tính.
Là bản án rất nghiêm khắc của pháp luật.
Đó cũng là bài học răn đe.
Cho những ai có ý định thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là chiến công xuất sắc.
Của công an tỉnh Lai Châu.
Trong công tác đấu tranh với loại tội phạm.
Đặc biệt nghiêm trọng này.
Chúng ta có thể thấy được sự dũng cảm.
Vất vả và tinh thần đấu tranh quyết liệt.
Của tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Chuyên án đã thành công.
Trên nhiều phương diện.
Mặc dù với một địa bàn rộng.
Hiện trường xảy ra vụ án.
Ít người qua lại nên không có nhiều thông tin.
Vụ án xảy ra 3 ngày mới phát hiện.
Được thi thể của nạn nhân.
Do đó công tác điều tra.
Truy bắt các đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn.
Chưa đầy 72 giờ.
Đã bắt giữ được hết các đối tượng gây án.
Trước khi chúng có ý định bỏ trốn sang Trung Quốc.
Chương trình của chúng tôi.
Ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.